Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã xét xử sơ thẩm xử phạt Trần Tuấn Ngọc 500 triệu đồng.
Lâm Thành Trọng 20 triệu đồng về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Đồng thời trả tự do cho hai bị cáo tại phiên tòa.
Theo cáo trạng, vào tháng 12 năm 2019, Ngọc và Trọng cùng với tài xế là Huỳnh Văn Vũ.
Chạy xe ô tô qua cửa khẩu quốc tế Hà Tiên để vào casino ở Campuchia chơi.
Khi xe chạy qua cửa khẩu Hà Tiên thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Trên xe ô tô chở Ngọc và Trọng có số tiền khoảng 700 triệu đồng được mang từ Campuchia về Việt Nam.
Nhưng không khai báo với cơ quan chức năng.